Ngày 28 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiên Dũng và ngài Abu Hamid Al-Khalifa.
Tổng giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ.
Đã ký kết hiệp định vay trị giá 45 triệu đô la Mỹ cho dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng.
Dự án có tổng mức đầu tư là 61,37 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay quỹ OFID là 45 triệu đô la Mỹ.
Dự án dự kiến được hoàn thành vào cuối năm 2022, góp phần giúp thành phố Đà Nẵng phát triển.
Cơ sở hạ tầng giao thông một cách hiệu quả và bền vững, qua đó góp phần thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân, giảm tai nạn giao thông, giảm ô nhiễm môi trường.
Và cải thiện điều kiện đi lại của người dân thành phố Đà Nẵng.
Việc ký kết hiệp định vay tài trợ cho dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng lần này.
Tiếp tục minh chứng cho mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa chính phủ Việt Nam và quỹ OFID.